Chưa kết thúc năm 2018, nhưng đến nay nhiều nhóm hàng xuất khẩu chủ lực của cả nước đã có giá trị vượt kết quả thực hiện cả năm 2017, góp phần đưa tổng kim ngạch xuất khẩu vượt xa hơn năm trước.
Thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy, trong 15 ngày đầu tháng 12, tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước đạt 9,375 tỷ đô la Mỹ, qua đó nâng tổng kim ngạch tính từ đầu năm lên trên 233 tỷ đô la Mỹ.
Kết quả trên giúp kim ngạch xuất khẩu vượt xa tới gần 18 tỷ đô la Mỹ so với kết quả thực hiện khoảng 215.
đáng chú ý trong số hai mươi bảy nhóm hàng xuất khẩu chủ lực có kim ngạch từ một tỷ usd trở lên có tới hai mươi hai nhóm hàng có kim ngạch với kim ngạch của cả năm hai nghìn mười bảy trong đó chủ yếu là các mặt hàng điện thoại và linh kiện dệt may máy tính sản phẩm điện tử và linh kiện dè dép máy móc thiết bị dụng cụ và phụ tùng
Có kim ngạch vượt kim ngạch của cả năm 2017, trong đó chủ yếu là các mặt hàng điện thoại và linh kiện, dệt may, máy tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, giày dép, máy móc, thiết bị, dụng cụ và phụ tùng.